Thời gian gần đây, tội phạm sử dụng công nghệ cao hoạt động ngày càng phức tạp.
Trên địa bàn tỉnh Nghệ An, chỉ trong năm 2017 đã có hơn 50 vụ việc liên quan đến loại tội phạm này.
Và đã được phát hiện với nhiều phương thức thủ đoạn rất đa dạng và tinh vi.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hai đối tượng Phạm Đình Luận, Nguyễn Hữu Thu đều trú tại huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Bị bắt giữ vào tháng 9 năm 2017 về hành vi giả danh nhân viên biêu điện và công an.
Lừa nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản của chúng.
Các đối tượng đã lừa 11 nạn nhân trên địa bàn tỉnh Nghệ An, chiếm đoạt số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Người dân cần bình tĩnh, không làm theo yêu cầu của bọn chúng.
Nếu đã làm theo mà lỡ nộp tiền vào rồi thì phải nhanh chóng liên hệ vào với ngân hàng và cơ quan công an.
Để kịp thời phóng tỏa tài khoản của bọn chúng.
Đối tượng Nguyễn Đức Huy sinh năm 1999.
Chú tại tỉnh Quảng Trị, bị bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với số tiền hơn 100 triệu đồng của một nạn nhân trên địa bàn thành phố Vinh.
Huy đã hách tài khoản Facebook bất kỳ rồi đăng nhập vào.
Nhờ nạn nhân cung cấp số điện thoại, tài khoản ngân hàng để chuyển tiền.
chú tại tỉnh quảng trị bị bắt giữ với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài khoản của một nạn nhân trên địa bàn tp vinh